Mỹ và các đồng minh đang tìm cách làm thế nào để cắt giảm các mối quan hệ kinh tế của họ với Trung Quốc.
Cố gắng hạn chế trong một số lĩnh vực mà họ coi là chiến lược.
Trong khi vẫn duy trì dòng chảy đầu tư và thương mại rộng lớn hơn với nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Phát biểu tại cuộc họp báo khi kết thúc hội nghị ngoại trưởng nhóm G7 vào ngày hôm nay.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nêu điều kiện cải thiện quan hệ với Trung Quốc.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Mỹ có thể thúc đẩy quan hệ với Trung Quốc.
Sau cuộc gặp của Tổng thống Mỹ Joe Biden với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào năm ngoái.
Nhưng điều đó đòi hỏi Bắc Kinh phải làm rõ những ý định của mình.
Ông Biden đã gặp Chủ tịch Tập Cận Bình tại Indonesia vào tháng 11 năm ngoái.
Trong cuộc gặp kéo dài 3 tiếng đồng hồ nhằm ngăn chặn căng thẳng quan hệ giữa hai quốc gia.
Dẫn đến một cuộc chiến tranh lạnh mới.
Các nước G7 đang tìm cách bớt phụ thuộc vào Trung Quốc.
Nhưng vẫn muốn duy trì thương mại, đầu tư toàn cầu.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine đã thay đổi cách các cường quốc phương Tây.
Về chiến lược của họ đối với Trung Quốc, đối tác gần gũi của Moscow.